Nhiều chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh tạm ngưng để chống dịch, dẫn đến thực tế là thực phẩm khó khăn đến được với người dân.
Và từ đó thì những chuyến xe không đồng do đóng góp của người dân nhiều tỉnh thành hỗ trợ thành phố.
Đã lăn bánh đều đặn hơn, tiếp sức để mau chóng kiểm soát dịch bệnh.
Tấn thanh long.
Tấn cá cơm khô.
Chai mắm nêm.
Những món quà quê chân tình được huy động nhanh chóng để khởi hành từ thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đến thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ cho người dân các điểm phong tỏa y tế.
Vẫn là tinh thần phụng sự. Và khi đất nước mình lâm nạn, bất cứ ở nơi đâu thì cũng tấm lòng.
Cho dù mà có phải là Sài Gòn hay Bình Thuận hay là Hà Nội hay là Đà Nẵng hay Huế.
Thì vẫn tất cả những cái con người mình trên tất cả vẫn là tình yêu đất nước.
Nhiều thành phố tại.
Tỉnh An Giang bắt đầu áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Song hàng ngày, anh Quốc Anh cùng bà con tại chợ vẫn lựa chọn thực phẩm tươi sạch.
Để chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh, chia lửa cho hệ thống phân phối đang quá tải.
Nói chung là ra chợ ngày nào có cái gì mà là hàng nào tươi mới ngon nhất.
Thì là mình mua mình chuyển lên lập tức lên trên Sài Gòn để mà cho Ba Ca phân phối để mà kịp thời. Bây giờ.
Cái quan trọng nhất bây giờ không phải là cái chuyện là lời hay lỗ hay là kiếm tiền hay kinh doanh tiền đây.
Mà kịp thời làm sao để cho có cái nguồn rau tươi.
Ngay từ những ngày đầu đối phó với làn sóng Covid-19 lần thứ tư.
Bà con nhiều tỉnh thành đã thổi lửa, gom góp thực phẩm để hỗ trợ người dân tp hcm.
Tâm dịch phức tạp nhất.
Tuy nhiên, khi các chợ đầu mối và nhiều chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh không còn hoạt động.
Những chuyến xe nghĩa tình mang tấm lòng từ nhiều vùng miền càng tăng lên.
Có ít góp ít, tất cả đồng lòng để mau chóng kiểm soát được dịch bệnh.
Trong và ngoài thành phố đã chuyển tải được kịp thời.
Bà con ở những cái nơi phong tỏa cũng làm ấm lòng, chia sẻ bớt những khó khăn.
Tạm gọi là liên hội với nhau bằng cái san sẻ, người có gói mì.
Người có cái mớ rau cùng san sẻ với nhau trong cái điều kiện bà con đang tập trung.
Cho cái công tác phòng chống dịch.
Với tình hình lây nhiễm phức tạp, mức độ kiểm tra y tế tại các chốt giao thông.
Giữa các tỉnh thành đang được siết chặt.
Do đó những chuyến xe không đồng từ các tỉnh hỗ trợ tp hcm.
Đều phải đảm bảo nguyên tắc về khai báo y tế.
Giấy xét nghiệm âm tính sars cov hai cũng như liên hệ trước với lực lượng chốt chặn.
Tại những địa phương đi qua, để những hoạt động thiện nguyện được đảm bảo an toàn.
Không xảy ra lây nhiễm chéo.
Câu chuyện về tấm lòng hào sảng của người dân cả nước hỗ trợ cho miền Nam.
Khiến cho cuộc sống trở nên ấm áp hơn trong những ngày thành phố đang căng mình chống dịch.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Còn bây giờ thì Kim Thảo xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.